Tại trụ sở Chính phủ, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đã có buổi tiếp thân mật đoàn người có công tỉnh Kiên Giang.
Nhân dịp đoàn ra thăm Hà Nội và viếng lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình nhấn mạnh.
Đảng, Nhà nước luôn ghi nhớ những hy sinh và cống hiến to lớn của các chiến sĩ.
Người có công với cách mạng trên cả nước nói chung và của tỉnh Kiên Giang nói riêng.
Đã đóng góp cho sự nghiệp đấu tranh giành độc lập, thống nhất đất nước.
Thời gian qua, Đảng, Nhà nước luôn quan tâm, ban hành những chính sách ưu đãi đối với người có công.
Phát huy truyền thống uống nước nhớ nguồn của dân tộc.
Qua đó đời sống của người có công trong cả nước đã ổn định.
Nhiều gia đình người có công còn là tấm gương sáng làm kinh tế giỏi.
Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình đề nghị người có công với cách mạng tỉnh Kiên Giang.
Tiếp tục phát huy ý chí của người chiến sĩ cộng sản, là tấm gương sáng cho thế hệ trẻ noi theo.
Góp phần xây dựng phát triển đất nước giàu mạnh.